Vé máy bay phục vụ Tết vẫn còn nhiều, hay kiểm soát chặt xe trái tuyến, chạy trá hình vào cuối năm.
Sẽ là những thông tin đáng chú ý có ngay sau đây.
Đại diện các hãng hàng không cho biết, tính đến thời điểm hiện tại, không có tình trạng thiếu vé máy bay.
Trong cả dịp Tết Dương lịch sắp tới và Tết Nguyên đán.
Trong trường hợp nhu cầu tăng cao, các hãng sẽ dựa vào nhu cầu đặt vé để tăng tải trong thời điểm cao điểm.
Tuy nhiên, cũng theo ghi nhận, hiện giá vé của các hãng hàng không đang biến động theo hướng tăng giá nhẹ.
Hà Nội sẽ kiểm soát xử lý nghiêm các xe trung chuyển hoạt động trái tuyến, chạy tuyến liên tỉnh trá hình dịp cuối năm.
Các đơn vị kinh doanh dịch vụ xe ô tô sử dụng để vận tải trung chuyển hành khách phải đi theo luồng tuyến.
Và chỉ được phép hoạt động ngoài giờ cao điểm.
Sở Giao thông Vận tải sẽ có hình thức xử lý nghiêm nếu phát hiện có hiện tượng trái tuyến hoặc liên tỉnh trá hình.
hà nội cũng vừa công bố bốn số điện thoại đường xe trái tuyến
Thoại đường dây nóng để người dân phản ánh những vấn đề về giao thông đi lại trong dịp Tết Tân Sửu.
Với những số điện thoại hiện trên màn hình, người dân có thể chủ động báo cáo, phản ánh thông tin về giao thông.
Đi lại, hoạt động của vận tải hành khách khi phát hiện các hiện tượng tiêu cực trong hoạt động vận tải.